Đợt mưa diện rộng và kéo dài ở miền Bắc sẽ lan ra cả vào miền Trung.
Có khả năng sẽ gây ra lũ quét, sạt lở đất, rông lốc, sét, mưa đá, gió giật mạnh.
Ông Nguyễn Văn Hưởng, trưởng phòng dự báo khí hậu, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Cho biết từ nay đến ngày 16 tháng 5, miền Bắc sẽ có đợt mưa vừa đến mưa to.
Đặc biệt ở khu vực trung du miền núi.
Trong khoảng thời gian đó, vào ngày 14 tháng 5, miền Bắc sẽ có đợt không khí lạnh hiếm gặp.
Đợt không khí lạnh có khả năng gây ra gió mạnh cấp 6 ở vịnh Bắc Bộ, vùng biển Trung Bộ.
Với gió mạnh cấp 6, cấp độ gió này tương tự đợt gió mạnh vào hồi tháng 5 năm 2000.
Ông Hưởng nói, thực tế không khí lạnh ảnh hưởng đến miền Bắc nước ta trong tháng 5.
Và không có gì đặc biệt vì năm nào cũng có, nhưng cường độ không khí lạnh gây ra gió mạnh cấp 6.
Cấp 7 thì ít gặp, khoảng 10 năm mới có hiện tượng như vậy.
Tiếp tục đưa ra dự báo, trưởng phòng khí hậu cho biết việc giảm nhiệt từ tác động của không khí lạnh.
Không đáng ngại, tuy nhiên cảnh báo trên đất liền, không khí lạnh sẽ gây ra mưa trên diện rộng.
Ở Bắc Bộ, sau đó lan rộng đến miền Trung.
Mưa kéo dài suốt từ nay đến ngày 15, 16 tháng 5, thời gian mưa tập trung về đêm và sáng.
Có những điểm mưa lớn nên có khả năng gây ra lũ quét, sạt lở đất, dông lốc sét, mưa đá.
Gió giật mạnh. Trên biển, gió đông bắc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, gây biển động mạnh ở khu vực biển miền Trung. Sau đợt không khí.
Lạnh giữa tháng 5, miền Bắc có thể chịu thêm tác động của các đợt không khí lạnh yếu.
Gây mưa rào và dông ở Bắc Bộ và miền Trung.
Do tác động của không khí lạnh nên cuối tháng 5 đầu tháng 6, nhiệt độ thấp hơn trung bình nhiều năm.
Từ cuối tháng 6, trong tháng 7 và nửa đầu tháng 8 sẽ có thể xảy ra những đợt nắng nóng và nắng nóng gay gắt.